Tại Hà Giang, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã tổ chức hội nghị kết nối ngân hàng doanh nghiệp nhằm nhận diện và bàn các giải pháp hỗ trợ.
Tính đến hết tháng 5 năm 2020, tỉnh Hà Giang vừa bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, vừa chịu tác động thêm của thiên tai cực đoan.
Gần 300 doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề, 6.400 lao động bị ngừng việc làm, tổng giá trị thiệt hại gần 1.000 tỷ đồng.
Chi nhánh các ngân hàng, quỹ tín dụng nhân dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã áp dụng các giải pháp tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ cho hơn 20.000 khách hàng với dư nợ là hơn 5.600 tỷ đồng.